Các bác sĩ khoa ngoại, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh mới đây đã tiếp nhận một trường hợp bàng quang có túi thừa.
Chứa hơn 3 lít nước tiểu, gấp 6 lần người bình thường. Các bệnh đặc biệt này là ông Nguyễn Văn Tê, 58 tuổi, ở Vân Đồn, Quảng Ninh.
Ông Tê cho biết ở nhà thường thấy bụng dưới to và sau khi đi tiểu vẫn không thoải mái nên đi viện khám.
Qua kết quả siêu âm và chụp cắt lớp vi tính, các bác sĩ phát hiện túi thừa bàng quang kích thước lớn 15 x 20 cm và tuyến tiền liệt phì đại.
Các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị túi thừa bàng quang, u phì đại tuyến tiền liệt, chỉ định phẫu thuật cắt túi thừa bàng quang và xử trí khối phì đại.
Ca phẫu thuật được thực hiện bởi bác sĩ chuyên khoa 2 Phạm Việt Hùng, trưởng khoa ngoại cùng với các cộng sự và bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Trung Đức, phó khoa gây mê hồi sức.
Mặc dù bệnh nhân đã đi tiểu trước mổ, nhưng khi đặt sonde tiểu trong mổ thì số lượng nước tiểu còn dư trong bàng quang và túi thừa lên tới 3.
Bệnh nhân được phẫu thuật theo đường dưới phúc mạc, kiểm tra thấy bàng quang giãn to, có thông với một túi thừa dung tích lớn ở bên thành trái.
Tuyến tiền liệt phi đại đẩy vào lòng bàng quang, gây đáy khó và giãn bàng quang.
Các bác sĩ đã tiến hành phẫu tích, cắt bỏ túi thừa bàng quang và bóc tách khối u tuyến tiền liệt.
Ca mổ diễn ra thuận lợi sau khoảng một tiếng phẫu thuật.
Siêu âm và chụp bàng quang kiểm tra sau phẫu thuật thấy bàng quang trở lại vị trí bình thường, lượng nước tiểu tồn dư sau mổ không đáng kể.
Hiện tại, người bệnh đã ổn định, vết mổ khô, rút thông đi tiểu tốt.
Theo các bác sĩ, bàng quang là cơ quan có hình cầu, cấu trúc rỗng, co giãn ở phần dưới bụng.
Chức năng chứa nước tiểu trước khi nước thoát ra khỏi cơ thể qua niệu đạo.
Với hầu hết mọi đối tượng, cơ quan này có thể chứa 500 đến 700 ml, khoảng 2 ly nước tiểu.
Khi đi vệ sinh, cơ quan trong bàng quang co lại và cơ vòng trung niệu đạo giãn ra để nước tiểu ra khỏi cơ thể.
Bàng quang là một cơ quan thuộc hệ tiết niệu.
Các tình trạng có thể ảnh hưởng đến bộ phận này như tiểu không tự chủ, viêm hoặc sỏi bằng quang.
Khiến việc đi tiểu trở nên khó khăn, đau và không thể kiểm soát được.
Bàng quang là cơ quan có chứa nước tiểu do thận bài tiết và thải ra ngoài thông qua niệu đạo.
Bên cạnh đó, cơ quan này còn có nhiệm vụ dự trữ nước tiểu cho cơ thể.
Ở những người trưởng thành, bàng quang có thể chứa khoảng 500 ml nước tiểu.
Tuy nhiên, khi lượng nước tiểu ở mức 200 ba trăm năm mươi ml, các dây thần kinh trong bàng quang sẽ gửi tín hiệu về não và các dây liên lạc qua tủy sống.
Sau đó não sẽ phản hồi tín hiệu làm cho bàng quang co lại.
Tiếp đến, co thắt và van ở gần niệu đạo sẽ giãn ra, nở dần và để nước tiểu thoát ra ngoài cơ thể.
Nước tiểu tạo ra từ nước và các chất thải.
Lượng nước tiểu sản xuất phụ thuộc vào lượng nước mà bạn uống.
Trung bình, mỗi người nên đi tiểu tối đa 6 lần vào ban ngày và một lần vào ban đêm.
Lượng nước tiểu thoát ra khoảng 950 đến 1900 ml, khoảng 2 lít mỗi ngày.
Đến nay, túi thừa bàng quang vẫn đang là một khái niệm rất mới mẻ với nhiều bệnh nhân.
Hầu hết các trường hợp phát hiện túi thừa bàng quang đều do thăm khám sức khỏe tổng quát.
Đây là một tổn thương lành tính của thành bàng quang.
Tuy nhiên, nếu không được điều trị kịp thời, tình trạng này có thể kéo theo nhiều biến chứng nặng nề.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của người bệnh.
Vì vậy, để nắm rõ các nguyên nhân, triệu chứng, cách phòng bệnh túi thừa bàng quang là một điều vô cùng quan trọng.
Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng túi thừa bàng quang có thể bắt nguồn từ cả nguyên nhân bẩm sinh và mắc phải.
Túi thừa bàng quang xuất hiện ở mặt sau của bàng quang.
Tình trạng này xảy ra do người bệnh bị thoát vị các lớp niêm mạc ở bàng quang qua cơ bàng quang.
Hình thành nên một khu u giống như chiếc túi.
Do bẩm sinh, trong quá trình mang thai hình thành thai nhi thì thành bàng quang, đoạn niệu đạo vô tình bị chèn ép quá mức.
Từ đó dẫn tới trào ngược bàng quang niệu quản.
Bàng quang bị phình lên tạo ra vết thương ở chỗ cắm và niệu quản.
Hoặc do mắc phải, tình trạng này thường xảy ra do người lớn có thói quen nhịn tiểu.
Sự tắc nghẽn đường tiểu sẽ tạo ra áp lực lớn lên bàng quang, lâu dần sẽ làm mất túi thừa bàng quang.
Biến chứng của túi thừa bàng quang.
Thành của túi thừa bàng quang bình thường chỉ có một lớp niêm mạc và lớp thanh mạc mỏng bao quanh.
Vị trí này không hề có các cơ co bóp, cổ túi thừa rất hẹp nên lượng nước tiểu dễ động lại ở trong túi thừa.
Càng phát hiện muộn, triệu chứng của túi thừa bàng quang sẽ càng trở nên nghiêm trọng.
Thậm chí tiến triển thành nhiều biến chứng nguy hiểm như.
Ứ động nước tiểu mạng tính, nhiễm khuẩn đường tiết niệu.
Sỏi bàng quang, đau vùng tiểu khung, bí tiểu cấp tính hoặc mãn tính, rối loạn tiểu tiện, u bàng quang.
Vậy làm sao để chẩn đoán túi thừa bàng quang?
Nhờ vào sự phát triển của y học hiện đại, người bệnh có thể dễ dàng phát hiện túi thừa bàng quang bằng những phương pháp cụ thể sau đây.
Khám thực thể. Khám thực thể là một biện pháp phổ biến trong chẩn đoán các bệnh lý về đường tiết niệu.
Trong quá trình thăm khám, bác sĩ sẽ thực hiện thao tác nhìn, sờ, gõ để phát hiện ra những dấu hiệu bất thường ở hệ tiết niệu bệnh nhân.
Bệnh nhân cần phải cung cấp đầy đủ các triệu chứng lâm sàng mà mình gặp phải.
Trong nhiều trường hợp, bệnh nhân sẽ được chỉ định là một số xét nghiệm liên quan.
Bao gồm xét nghiệm máu, nước tiểu, sinh thiết tế bào để bác sĩ kết luận bệnh nhân chính xác nhất.
Với người bệnh có nữ túi thừa bàng quang, bác sĩ có thể thăm khám âm đạo để kiểm tra xem có xuất hiện khối u ở dưới hay không.
Phương pháp này còn được sử dụng để lấy mủ và nước tiểu đọng ở bên trong bàng quang.
Bằng cách chẩn đoán qua hình ảnh siêu âm vùng chậu, hình ảnh túi thừa sẽ xuất hiện rõ ràng hơn.
Từ đó bác sĩ sẽ nhận biết được vị trí, kích thước và tình trạng của túi thừa bàng quang.
Nội soi bàng quang.
Nội soi bàng quang là việc bác sĩ sẽ đưa ống kính nội soi vào trong bàng quang của người bệnh qua ngã niệu đạo.
Sau đó sẽ theo dõi thông qua màn hình nội soi hoặc nhìn trực tiếp qua ống nội soi nhằm kiểm tra bệnh nhân có túi thừa bàng quang hay không.
Ngoài ra, bác sĩ có thể tiếp tục lấy một mẫu mô nhỏ từ niêm mạc bàng quang để sinh thiết.
Từ đó phân tích chẩn đoán thêm bệnh về đường tiết niệu.
Chụp cộng từ Android và X quang.
Chụp cộng hưởng từ Android được xem là phương pháp chẩn đoán túi thừa bàng quang được đánh giá rất cao.
Kỹ thuật này có thể được áp dụng cho cả nam và nữ.
Ngoài ra, bệnh nhân có thể được yêu cầu chụp X quang để xác định bệnh.
Có thể sử dụng phương pháp chụp niệu đạo áp lực dương bóng đôi.
Phương pháp này có cách thực hiện tương tự với chụp X quang bàng quang và đường tiểu.
Tuy nhiên, do sử dụng một ống thông tiểu đặc biệt để chẩn đoán nên việc chụp niệu đạo thường cho kết quả chính xác gần như tuyệt đối, khoảng.
Sau phương pháp này là một trần đoán xâm lấn nên nhiều người bệnh cảm thấy rất khó chịu và cần phải gây mê.
Chính vì thế, phương pháp này thường không được sử dụng nhiều, không phải là một sự lựa chọn công cụ chẩn đoán ban đầu.
Điều trị túi thừa bàng quang như thế nào?
Muốn tránh xa được căn bệnh túi thừa bàng quang hoàn toàn, đòi hỏi bệnh nhân phải điều trị dứt điểm, tránh lâu dài bệnh sẽ tiến triển thành mãn tính.
Tùy thuộc vào tình trạng của bệnh, mỗi người mà bác sĩ sẽ khuyến cáo những phương pháp điều trị riêng biệt như.
Cắt bỏ hoàn toàn túi thừa bàng quang.
Cắt vào cổ túi rồi rút hết thành phần ở bên trong ra.
Dùng thủ thuật mở đường từ túi thừa vào âm đạo.
Sau khi phẫu thuật, bệnh nhân sẽ được dùng thuốc kháng sinh ít nhất 24 giờ và đặt một ống thông để giữ cố định hình dạng niệu đạo trong vài tuần.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo người dân cần đi thăm khám tầm soát sức khỏe định kỳ để sớm phát hiện những bất thường cơ thể.
Khi có những triệu chứng bất thường như đau tức bụng, bí trung đại tiện, bí tiểu khó, nhiễm khuẩn tiết niệu, tái đi tái lại nhiều lần, trướng bụng.
Người dân cần đến ngay cơ sở y tế uy tín để được trần đoán điều trị phương pháp tối ưu nhất.

các bác sĩ cũng khuyến cáo người dân cần đến ngay cơ sở y tế uy tín để được trần đoán điều trị phương pháp tối ưu nhất
các bác sĩ cũng khuyến cáo người dân cần đi thăm khám tầm soát sức khỏe định kỳ để sớm phát hiện những bất thường cơ thể